Tại tỉnh Phú Yên, hồ thủy lợi La Bách đang bị rò rỉ, thấm và chảy mạnh thành dòng qua mái đập về phía hạ du.
Công trình này được xây dựng từ năm 2005 nhưng phải đến năm 2013 mới hoàn thành.
Điều đáng nói là ngay sau khi nghiệm thu đưa vào sử dụng, công trình này đã bị rò rỉ nước.
Đến nay càng nghiêm trọng hơn nhưng vẫn chưa được xử lý, gây mất an toàn cho người và tài sản.
Hồ chứa nước thủy lợi La Bách do Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh Phú Yên làm chủ đầu tư.
Với tổng kinh phí gần 25 tỷ đồng, phục vụ tưới cho hơn 200 hecta đất sản xuất của người dân thị trấn Hai Riêng, xã Ea Bia và Ea Trôn, huyện miền núi Sông Hinh.
Mặc dù nước trong hồ đã xuống thấp, song dưới mái đập phía hạ du vẫn còn bị rò rỉ nước với tổng chiều dài hơn 230 mét.
Có nơi nước chảy thành dòng.
Và bị sụt lún từ 40 tới 50 cm, dài hơn 10 mét, gây mất an toàn đến mức nghiêm trọng nhưng đến nay vẫn chưa được xử lý.

mặc dù nước trong hồ đã xuống thấp sông dưới mái đập phía hạ du vẫn còn bị rò rỉ nước với tổng chiều dài hơn hai trăm ba mươi mét có nơi nước chảy thành dòng
Lớn đến mức báo động, nguy cơ có thể bị bục bất cứ lúc nào, thế nhưng ngay cả tấm biển cảnh báo mất an toàn, cấm người và gia súc qua lại hiện cũng chưa có.